Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Duy Trinh.
Sáng nay tại tỉnh Nghệ An, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Ngoại giao.
Và tỉnh ủy Nghệ An đã phối hợp tổ chức hội thảo khoa học đồng chí Nguyễn Duy Trinh.
Nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Hội thảo đã nhận được hơn 40 tham luận của các nhà khoa học, đại biểu đến từ các cơ quan trung ương và địa phương.
Trong đó tập trung làm sáng tỏ bốn nội dung, khẳng định đồng chí Nguyễn Duy Trinh.
Nhà lãnh đạo xuất sắc của Đảng và cách mạng Việt Nam, người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Người con ưu tú của quê hương Nghệ An và tấm gương đạo đức cách mạng cao đẹp, trong sáng của đồng chí.
Chọn cuộc đời cống hiến cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Đồng chí Nguyễn Duy Trinh đã đem hết trí tuệ, sức lực phục vụ Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Cuộc đời đồng chí là tấm gương sáng của một người cộng sản mẫu mực.
Một trong những học trò ưu tú của Chủ tịch Hồ Chí Minh.